Hệ thống cảng Dung Quất thuộc khu kinh tế Dung Quất, tỉnh Quảng Ngãi chuyên xuất khẩu thiết bị công nghiệp nặng, hàng hóa dăm gỗ, xỉ, xi măng.
Thế nhưng các bến cảng, kho bãi chứa các bến cảng chuyên xuất khẩu dăm gỗ không có hệ thống xử lý nước thải.
Vì vậy, lượng nước thải từ bãi chứa dăm gỗ xả trực tiếp ra biển có nguy cơ gây ô nhiễm cho vùng biển cảng Dung Quất.
Tại các cầu tàu bãi chứa, chữ hàng hóa răm gỗ, xi măng cát có diện tích từ 1,5 đến vài hectare.
Khối lượng dự trữ từ 30.000 đến 50.000 tấn dăm gỗ nhưng không có hồ chứa, hệ thống xử lý nước thải, chất bẩn phát sinh trong quá trình vận hành cảng biển.
Các đơn vị quản lý cảng biển chỉ xây dựng các hố ga, tuyến cống nhỏ không thể lắng lọc chất thải.
Vì vậy, khi xả thải, tất cả tràn ra biển, nguy cơ gây ô nhiễm môi trường.
Cảng Dung Quất có 11 bến cảng tổng hợp chuyên xuất khẩu dăm gỗ, xi măng, xi, cát.
Mỗi năm vận chuyển xuất khẩu hơn 17 triệu tấn hàng hóa.
Lượng hàng hóa vận chuyển xuất khẩu ngày càng nhiều, trong khi không có hệ thống xử lý nước thải khu vực cảng Răm.
Vì vậy cần có sự bổ sung, điều chỉnh về hệ thống xử lý chất thải sản xuất để tránh ô nhiễm cảng biển Dung Quất.